Liên quan đến vụ đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Sáng ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt 20 bị cáo với tổng hình phạt 41 năm tù.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó có 9 bị cáo bị buộc cả hai tội trên.
Đây là vụ cá độ bóng đá qua mạng lớn nhất từ trước đến nay ở địa phương này.
Với tổng số tiền lên đến hơn 150 tỷ đồng.
Ngoài án phạt tù, các bị cáo còn phải chịu hình phạt bổ sung bằng hình thức phạt tiền do thu lợi bất chính.
Trong đó hai bị cáo chủ mưu là Nguyễn Tấn Thành và Trần Thanh Tín.
Bị phạt số tiền cao nhất là 100 triệu đồng một người.